Trên 70.000 nhân viên các trường đại học tại Anh, giáo viên tại vùng Scotland và nhân viên bưu chính thuộc công ty Royal Mail đã tuyên bố đình công nhằm yêu cầu tăng lương.
Trong bối cảnh mâu thuẫn ngày càng gia tăng khi cả người lao động và các doanh nghiệp đều phải chật vật ứng phó với lạm phát và chi phí leo thang, trong khi dịp nghỉ lễ Giáng sinh đang đến gần.
Cuộc đình công kéo dài 3 ngày và là đợt đình công lớn nhất trong lịch sử ngành giáo dục Đại học Anh. Đây cũng là lần đầu tiên sau gần 4 thập kỷ giáo viên trên toàn vùng Scotland đình công.
Trong khi đó, các nhân viên bưu chính của công ty Royal Mail trên toàn nước Anh cũng tổ chức đình công trong 2 ngày, đúng dịp giảm giá cuối năm Black Friday.
Ngoài ra, các công nhân đường sắt cũng thông báo sẽ đình công trong 2 tháng trước và sau dịp nghỉ lễ Giáng sinh năm 2000.

Đạo nghiệp đoàn công nhân đường sắt sẽ gặp Bộ trưởng Giao thông Anh trong ngày 24 tháng 11.
Chính phủ Anh đang kêu gọi giới chủ lao động và các nghiệp đoàn tích cực đàm phán một cách hiệu quả, tránh những hành động làm gián đoạn trong đời sống.